Sáng nay, Quốc hội nghe báo cáo của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2023, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Thay mặt Chính phủ, báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2023, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái nêu rõ về đánh giá bổ sung kết quả năm 2023, tốc độ tăng GDP đạt 5,4.
Tăng trưởng GDP quý 1 năm 2024 đạt 5,6.
Trong 4 tháng đầu năm 2024, thu ngân sách nhà nước đạt 43,1% dự toán.
Giải ngân vốn đầu tư công đạt 17,46% kế hoạch, cao nhất trong 4 năm trở lại đây.
Tính đến hết năm 2023 đã giành được khoảng 680.000 tỷ đồng để thực hiện chính sách tiền lương mới.
Bên cạnh những kết quả đạt được, trong báo cáo, Phó Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra những tồn tại, hạn chế và khó khăn thách thức.
Đó là sức ép chỉ đạo điều hành kinh tế vĩ mô còn cao, nhất là trong kiểm soát lạm phát, điều hành lãi suất, tỷ giá, tăng trưởng tín dụng còn thấp.
Giá vàng thế giới và trong nước biến động mạnh.
Thị trường bất động sản phục hồi chậm, tiến độ triển khai gói cho vay nhà ở xã hội 120.000 tỷ đồng chưa đạt yêu cầu.
Tiến độ một số dự án cao tốc, giao thông trọng điểm, giải phóng mặt bằng còn chậm.
Phó Thủ tướng đã nêu 11 nhóm nhiệm vụ giải pháp triển khai trong thời gian tới.
Trong đó ưu tiên thúc đẩy tăng trưởng gắn với ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Phối hợp chặt chẽ, hiệu quả, hài hòa các chính sách điều hành kinh tế vĩ mô.
Đẩy mạnh phân cấp phân quyền, chấn chỉnh và hướng tới chấm dứt tình trạng sợ sai, né tránh, đùn đẩy trách nhiệm.
Nâng cao hiệu quả công tác chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và sự phối hợp giữa các bộ ngành địa phương.
Tiếp tục cắt giảm đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Tập trung thực hiện hiệu quả thực chất cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh.
Thúc đẩy phát triển kinh tế số, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ.
Thẩm tra báo cáo của Chính phủ, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh nhấn mạnh.
Tốc độ tăng trưởng GDP quý 1 năm 2024 dù cải thiện nhưng chưa quay lại quỹ đạo cần thiết.
Chưa đủ để tạo ra những bước đột phá cho phát triển bền vững và chưa thể giúp nước ta thoát khỏi nguy cơ rơi vào bẫy thu nhập trung bình.
Hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp còn nhiều khó khăn.
Số doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường 86.400 doanh nghiệp.
Cao hơn số doanh nghiệp gia nhập và tái gia nhập thị trường 81.300 doanh nghiệp.
Đáng chú ý, thị trường bất động sản có tín hiệu phục hồi nhưng còn khó khăn.
Nhất là về quy trình, thủ tục phát triển các dự án nhà ở xã hội.
Xuất hiện tình trạng lách luật để đầu tư mua bán căn hộ nhà ở xã hội.
Tăng cường năng lực nội sinh, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế nhanh và bền vững.
Ổn định kinh tế vĩ mô, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Kiểm soát lạm phát, tỷ giá, không để xảy ra các cú sốc.
Ảnh hưởng đến đời sống nhân dân, sản xuất kinh doanh, xuất nhập khẩu.
Có giải pháp cụ thể để đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Triển khai các chương trình mục tiêu quốc gia, các dự án công trình trọng điểm quốc gia.
Rà soát và có giải pháp hiệu quả để thực hiện các dự án kết cấu hạ tầng.
Theo phương thức đối tác công tư.
Ủy ban Kinh tế cũng đề nghị chính phủ thực hành tiết kiệm.
Phòng chống tiêu cực, tham nhũng lãng phí, đề cao trách nhiệm của người đứng đầu.
Khắc phục tình trạng đùn đẩy, né tránh, thiếu trách nhiệm trong một bộ phận cán bộ, công chức, viên chức.
Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội, một số đại biểu băn khoăn về mục tiêu tăng trưởng năm 2024.
Cũng như đưa ra các đề xuất giải pháp chính phủ cần thực hiện thời gian tới.
Tôi nghĩ rằng là cái mục tiêu chúng ta xây dựng là rất có cơ sở.
Nhưng cái biến động đặc biệt là khách quan của thế giới.
Đúng là nhiều khi là mình cũng chưa lường hết được.
Cho nên là với cái mục tiêu tăng trưởng thì chúng tôi nghĩ rằng sẽ gặp khó.
Nếu không có những cái bước bứt phá, giải pháp mang tính chất đột biến thì sẽ khó.
Nếu chúng ta thực sự nỗ lực tiếp tục duy trì cái tác nhân về đầu tư công.
Chúng ta tiếp tục khơi thông các yếu tố về môi trường kinh doanh.
Để giúp cho doanh nghiệp tiếp cận được các xu thế phục hồi kinh tế thế giới.
Và đặc biệt là thúc đẩy cái xuất khẩu.
Chúng ta cũng khơi thông các cái ràng buộc để cho các doanh nghiệp tiếp tục nhận được những các cái hỗ trợ.
Như là chúng ta tiếp tục giảm các cái giảm cái thuế VAT 2%.
Vẫn duy trì được cái lãi suất ngân hàng ở một cái mức thấp để cho doanh nghiệp tiếp cận vốn.
Thì tôi cho rằng chúng ta vẫn có thể đạt được cái kỳ vọng khoảng từ 6 hoặc là đến 6.
Năm 2024 này là một năm rất đặc biệt.
Năm tăng tốc để chúng ta về đích thực hiện thắng lợi mọi cái chỉ tiêu kinh tế xã hội của cái nhiệm kỳ này.
Vậy thì 6 tháng đầu năm 2024 là 6 tháng tạo đà rất quan trọng.
Cái năm 2024 chúng ta có hoàn thành tốt hay không.
Thì nó có đóng góp rất lớn trong cái việc chúng ta hoàn thành chỉ tiêu của cả một nhiệm kỳ.
Vậy thì 6 tháng đầu năm chúng ta có hoàn thành tốt hay không?
Thì nó lại tạo cái đà để chúng ta hoàn thành tiếp.
cái chỉ tiêu kinh doanh xã hội của cả một nhiệm kỳ này
6 tháng cuối năm, cho nên tôi cho rằng cái kỳ họp này là kỳ họp vô cùng quan trọng.
Để chúng ta xem xét các báo cáo quan trọng.
Và điều quan trọng nữa đấy chính là cái việc chúng ta nhìn nhận lại những cái hạn chế, khó khăn vướng mắc.
Để chúng ta đề ra cái hệ thống giải pháp làm sao chúng ta kịp thời tháo gỡ được những khó khăn vướng mắc đó.
tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ bảy quốc hội khóa mười năm
Chiều nay tại nhà Quốc hội, các đại biểu nghe trình bày báo cáo và báo cáo thẩm tra.
Về công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm hai nghìn hai mươi.
Báo cáo trước Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước cho biết.
Năm 2023, thu ngân sách nhà nước đạt hơn 1.754.000 tỷ đồng.
Tăng hơn 133.000 tỷ đồng, tăng 8,2% so với dự toán, tiết kiệm được 83.000 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, việc đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công góp phần khởi công mới.
Đẩy nhanh tiến độ triển khai nhiều dự án, công trình hạ tầng trọng điểm quốc gia.
Đặc biệt trong tinh giản biên chế, tinh gọn bộ máy.
Các bộ ngành đã giảm được 17 tổng cục và tương đương giảm 10 cục.
Và 144 vụ ban thuộc Tổng cục và thuộc bộ.
Giảm 108 phòng trong vụ, ban thuộc bộ, ngành.
Giảm 22 đơn vị sự nghiệp công lập.
Báo cáo thẩm tra, Ủy ban Tài chính Ngân sách đánh giá.
Công tác quản lý sử dụng tài sản công cơ bản chặt chẽ.
Tiết kiệm được thực hiện một cách chủ động.
Tuy nhiên, công tác sắp xếp lại, xử lý nhà đất còn chậm.
Còn tình trạng trụ sở làm việc.
Nhà ở công vụ và công trình phúc lợi công cộng.
Tại một số địa phương để hoang hóa lãng phí.
Bên cạnh đó, công tác tổ chức lập quy hoạch.
Kế hoạch sử dụng đất tại một số địa phương còn chậm.
Do đó, Ủy ban Tài chính Ngân sách đề xuất.
Chính phủ tăng cường kiểm tra.
Xử lý nghiêm những vi phạm trong đấu thầu.
Triển khai các dự án đầu tư công.
Chương trình mục tiêu quốc gia.
Mua sắm hàng hóa, trang thiết bị, vật tư.
Đẩy mạnh công tác sắp xếp lại cơ sở nhà đất.
Tiếp tục hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về đất đai, tài sản công, lao động.
Chính phủ cần quản lý chặt chẽ.
Có phương án xử lý tình trạng lãng phí.
Tài nguyên đất đai, trụ sở làm việc.
Nhà ở công vụ, công trình phúc lợi công cộng.
Tại một số địa phương.
Chiều nay Quốc hội đã nghe báo cáo thẩm tra.
Dự án luật quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Về dự án luật quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Đa số ý kiến thành viên.
Ủy ban Quốc phòng An ninh nhất trí.
Sự cần thiết sửa đổi luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Để thể chế hóa đầy đủ.
Kịp thời chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Về tăng cường công tác quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Cải cách thủ tục hành chính.
Cắt giảm các giấy tờ không cần thiết.
Nhằm bảo đảm phù hợp với thực tiễn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan tổ chức và người dân.
Tạo hành lang pháp lý vững chắc.
Trong công tác quản lý nhà nước.
Về phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về lĩnh vực này.
Đồng thời khắc phục những bất cập hạn chế.
Vướng mắc trong quá trình thi hành.
Áp dụng luật thời gian qua.
Về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Việc ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Nhằm thể chế hóa các chủ trương.
Quan điểm chỉ đạo của Đảng.
Trong thời gian gần đây.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nhất là nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng.
Về nội dung xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nghị quyết số 12.
Ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Việc sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Nhằm tiếp tục cụ thể hóa quy định của hiến pháp.
Về quyền con người, quyền công dân.
Khắc phục những bất cập, hạn chế, khó khăn vướng mắc phát sinh.
Trong thực tiễn công tác cảnh vệ thời gian qua.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác cảnh vệ.
Trong tình hình mới.
Góp phần bổ sung hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Về bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Mọi âm mưu, hoạt động và hành vi yếu tố khác.
Xâm hại đến sự an toàn tuyệt đối của cảnh vệ.